Biến dịch hiện tại là dấu hiệu tích cực cho thấy làn sóng dịch bệnh lần này đã sắp kết thúc.
Các biện pháp phòng dịch, tuân thủ nghiêm túc 5K và ý thức của người dân quyết định rất lớn đến thời điểm dịch được kiểm soát.
Liên quan đến tình hình học sinh đi học khi làn sóng dịch bệnh phức tạp, còn khoảng hơn 2 tháng nữa kết thúc năm học.
Như các trường học ở Hà Nội đang đối diện với những đợt sóng F0 ở cả học sinh lẫn giáo viên.
Cùng với đó là nỗi lo tổ chức thi thế nào cho công bằng.
Trường Trung học cơ sở Cẩm Lĩnh, huyện Ba Vì, Hà Nội, từ khi cho học sinh ba khối lớp đi học trực tiếp.
Đã phải đầu tư thêm thiết bị cho hai phòng học trực tuyến.
Những học sinh F0, F1 nghỉ học ở nhà sẽ dồn sang học lớp học trực tuyến này.
Các em bắt buộc phải học theo thời khóa biểu của lớp khác để theo kịp chương trình trong suốt tuần học trực tuyến.
Ông Nguyễn Văn Hậu, trưởng phòng giáo dục và đào tạo huyện Mê Linh cho biết.
Huyện có khoảng 60 học sinh các cấp, trong đó có khoảng 15 học sinh là F0, F1.
Riêng F có gần 7 em, hiện chỉ có 6 trường trung học cơ sở có dịch ở mức độ 1, 2.
được dạy học trực tiếp, 14 trường phải dạy trực tuyến.
Về kế hoạch kiểm tra đánh giá học sinh giữa kỳ sắp tới, Phòng Giáo dục và Đào tạo yêu cầu các trường học chủ động.
Trong đó tiểu học sẽ phải kiểm tra trực tuyến.
Nếu học sinh chưa được đến trường, riêng học sinh lớp 7, lớp 9 sẽ cố gắng tối đa để kiểm tra trực tiếp trên lớp nhằm đảm bảo chất lượng.
Ông Hậu nói, có thể sẽ phải kiểm tra 2 đến 3 đợt.
Vì học sinh F0, F1 nghỉ và đi học rải rác, tuy nhiên cố gắng thực hiện đánh giá trực tiếp cho tất cả học sinh.
Việc này ngoài mục đích nắm bắt kiến thức học sinh đạt được, còn nhằm đảm bảo công bằng cho các em.
Trường trung học cơ sở Hoàng Liệt, quận Hoàng Mai, Hà Nội chỉ hơn 3 tuần học trực tiếp, số học sinh mắc Covid-19 chiếm khoảng 1/5.
Mỗi học sinh F lại cõng thêm 4 đến 5 em F1 buộc phải chuyển trạng thái học tập.
Do đó học sinh đến trường học trực tiếp thực chất mỗi ngày có khi chỉ đạt 40.
Chưa kể trường có 116 giáo viên đến nay cũng có tới hơn 40 trường hợp thành F.
Đến nay trường có dịch ở mức độ 3, toàn trường lại dạy trực tuyến.
Bà Đặng Thị Thu Hà, hiệu trưởng nhà trường nói.
Việc kiểm tra đánh giá trực tuyến khó có thể đảm bảo được chất lượng, điểm số không phản ánh đúng thực chất.
Tôi cho rằng nên cho học sinh F1 test nhanh, có kết quả âm tính thì đi học trực tiếp.
Thay vì nghỉ nhiều ngày như hiện nay.
Bà Hà kiến nghị.
Ông Lê Xuân Trung, hiệu trưởng trường Trung.
Học phổ thông Lê Lợi, quận Hà Đông, Hà Nội cho biết.
sau một tháng dạy học trực tiếp cho học sinh lớp mười mười một mười hai
Đến nay có khoảng 40% học sinh là F0, F1.
Do đó, bài kiểm tra, đánh giá kiến thức giữa kỳ sắp tới cũng phải thực hiện.
Theo hai phương án trực tiếp và trực tuyến.
Ông Trung nói, đa số học sinh F đều có biểu hiện nhẹ.
Có thể học trực tuyến được nên vẫn đảm bảo để tham gia kiểm tra, đánh giá.
Về mặt kỹ thuật, thầy trò cũng đã quen nên không gặp khó khăn.
Tuy nhiên, do ở nhà quá lâu.
Một số học sinh có tâm lý thích ở nhà học trực tuyến.
Kiểm tra qua mạng hơn đến trường.
Cũng theo ông Trung, sắp tới nên cho học sinh F1 đi học.
Vì học sinh đã tiêm đủ hai mũi vaccine, biểu hiện với bệnh cũng khá nhẹ.
Ông Trung nói, hiện nay số phụ huynh chiều chuộng.
Báo con là F1 để nghỉ ở nhà học trực tuyến.
Với năm học nhiều xáo trộn như năm nay sẽ ảnh hưởng đến chất lượng dạy học.
Nhất là học sinh lớp 12 chuẩn bị cho kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Và nhiều bài thi đánh giá năng lực của các trường đại học.
Bên cạnh đó, số ca nhiễm COVID-19 liên tục tăng trên địa bàn.
Khiến một số địa phương phải điều chỉnh lịch đến trường của học sinh.
Theo Ủy ban nhân dân tỉnh Cà Mau, giám đốc sở y tế của tỉnh này đề xuất xem xét.
Lựa chọn phương pháp dạy học trực tuyến thay cho trực tiếp như hiện nay.
Một mặt, tăng cường kiểm soát tốc độ lây nhiễm COVID-19 trong trường học.
Mặt khác, chú trọng bảo vệ an toàn phòng chống dịch cho học sinh cấp tiểu học và mầm non.
Ủy ban nhân dân thành phố Đồng Hới, Quảng Bình vừa quyết định.
Cho toàn bộ trẻ mầm non nghỉ học từ ngày 14 tháng 3 cho đến khi có thông báo mới.
Ở bậc phổ thông, tổ chức dạy học trực tuyến đối với các lớp có học sinh F.
Và lớp 3, lớp 4 bậc tiểu học và lớp 7, lớp 8 bậc trung học cơ sở.
Đối với các lớp 1, 2, 5 bậc tiểu học và 6, 9 bậc trung học cơ sở.
Tổ chức dạy học trực tiếp, song phải bố trí mỗi lớp thành 2 ca một ngày.
Nhằm giảm tối đa số lượng học sinh trong một buổi.
Ở bậc phổ thông, các trường tổ chức dạy học trực tuyến đối với các lớp có học sinh F.
Và các lớp 3, 4 bậc tiểu học, lớp 7, 8 bậc trung học cơ sở.
Học sinh lớp 1, 2, 5, 6, 9 học trực tiếp, song trường bố trí mỗi lớp thành 2 ca một ngày.
Nhằm giảm thiểu số lượng học sinh trong một buổi.
Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Nam đồng ý với đề nghị của Sở Giáo dục và Đào tạo.
Về việc tiếp tục cho trẻ mầm non, học sinh tiểu học, học sinh lớp 6 nghỉ học trực tiếp tại trường.
Chuyển sang học trực tuyến đối với học sinh tiểu học và lớp 6.
Từ ngày 12 tháng 3 năm 2022 đến hết ngày 31 tháng 3 năm 2022 nhằm giảm nguy cơ lây lan dịch bệnh.
Tại Hà Giang, học sinh mầm non, tiểu học toàn tỉnh và học sinh trung học cơ sở, trung học phổ thông.
Học sinh, sinh viên tại năm địa phương bao gồm thành phố Hà Giang, huyện Vị Xuyên, Bắc Quang.
Bắc Mê và Quang Bình nghỉ học trực tiếp từ ngày 14 tháng 3 đến khi có thông báo mới.
Tại Lai Châu.
Có 73 trường học tạm dừng việc dạy học trực tiếp chuyển sang hình thức học trực tuyến.
Hoặc hình thức khác khi số ca nhiễm COVID-19 liên tục tăng.
Theo thống kê của Sở Giáo dục và Đào tạo Lai Châu, các trường học trên địa bàn tỉnh ghi nhận 467 F.
Ca là cán bộ quản lý, giáo viên, nhân viên, 383 ca là học sinh.
Số ca nhiễm COVID-19 từ đầu năm đến nay có tổng số 3.711 f.
658 ca là cán bộ quản lý, giáo viên, nhân viên.
53 ca là học sinh.
Trước đó, hàng loạt địa phương trên cả nước đã phải điều chỉnh lịch đến trường của học sinh.
Các cấp học phù hợp với cấp độ dịch trên địa bàn để phòng chống dịch covid mười chín.
Trước kế hoạch hướng tới việc coi COVID-19 là bệnh đặc hữu.
Những người có hành vi làm lây lan dịch bệnh có còn bị coi là phạm pháp nữa hay không?
Những người đang bị điều tra về hành vi này tính đến thời điểm hiện tại có được miễn tội không?
Đây là câu hỏi mà nhiều người đang băn khoăn.
Theo luật sư Quách Thành Lực, công ty luật pháp trị.
Từ ngày 23 tháng 1 năm 2020, thời điểm xác định trường hợp đầu tiên mắc ca bệnh viêm đường hô hấp cấp.
Do chủng mới của virus corona gây ra, dịch bệnh COVID-19 được xác định là bệnh truyền nhiễm nhóm A.
Nguy cơ ở mức độ đại dịch toàn cầu, theo quyết định số 447 QĐ-TTg về việc công bố dịch COVID-19 của Thủ tướng Chính phủ.
Đến ngày 30 tháng 3 năm 2020, Hội đồng thẩm phán Tòa án Nhân dân tối cao ban hành hướng dẫn việc xét xử tội phạm.
Liên quan đến phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Theo đó, Hội đồng thẩm phán Tòa án Nhân dân tối cao hướng dẫn áp dụng pháp luật và tổ chức xét xử.
Đối với một số hành vi vi phạm pháp luật phổ biến, có đủ yếu tố cấu thành tội phạm trong phòng chống dịch bệnh.
Tuy nhiên, đến thời điểm tháng 3 năm 2022, với việc tiêm chủng đạt tỷ lệ cao, số ca lây nhiễm lên đến hơn 100.000 ca một ngày.
nhưng tỷ lệ tử vong thấp, Bộ Y tế vừa có báo cáo liên quan đến công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Trong đó có một số nội dung liên quan đến việc coi Covid-19 là bệnh lưu hành, bệnh đặc hữu, bệnh thông thường.
Như vậy, bệnh COVID-19 trong tương lai rất gần sẽ dần trở thành bệnh thông thường như cảm cúm.
Không còn yếu tố dịch bệnh truyền nhiễm nguy hiểm cho người trong dấu hiệu thuộc về khách thể của cấu thành.
Của tội làm lây lan dịch bệnh truyền nhiễm nguy hiểm cho người theo điều 240 Bộ luật hình sự.
Điều này đồng nghĩa với việc hành vi làm lây lan dịch bệnh COVID-19 sẽ không còn là hành vi nguy hiểm cho xã hội nữa.
Theo luật sư Lưu Vũ Anh, công ty luật pháp trị, với chính sách nhân đạo.
Quan điểm hạn chế thấp nhất việc xử lý bằng biện pháp hình sự với người phạm tội.
Bộ luật hình sự đã xây dựng chế định miễn trách nhiệm hình sự.
Luật sư Quách Thành Lực cho rằng, đến thời điểm tháng 3 năm 2000.
Chủ trương chính sách chống dịch COVID-19 của Bộ Y tế.
Chính phủ đã có nhiều thay đổi theo hướng xem xét không coi đây là bệnh truyền nhiễm nguy hiểm.
Xác định chỉ là bệnh đặc hữu thông thường, không thực hiện việc cách ly tập trung người bệnh, không giãn cách xã hội.
Luật sư chia sẻ, đây chính là yếu tố do có sự thay đổi chính sách, pháp luật làm cho hành vi phạm tội không còn nguy hiểm cho xã hội nữa.
Mà cơ quan tiến hành tố tụng vận dụng để xem xét miễn trách nhiệm hình sự cho những người đã và đang bị điều tra.
Truy tố xét xử về hành vi làm lây lan dịch bệnh truyền nhiễm trong giai đoạn hiện nay.
Miễn trách nhiệm hình sự sẽ dẫn tới hệ quả pháp lý.
Người phạm tội không bị truy cứu trách nhiệm hình sự, không phải chịu hình phạt, không bị coi là có tội, không bị coi là có án tích.
Miễn trách nhiệm hình sự được áp dụng với tất cả các giai đoạn tố tụng và cả khi đang thi hành án.
Được miễn trách nhiệm hình sự có giá trị vô cùng lớn lao với bản thân người phạm tội cũng như gia đình họ.
Tuy nhiên, việc coi COVID-19 là bệnh đặc hữu mới chỉ là hướng xem xét trong tương lai.
Ở thời điểm hiện tại, theo lãnh đạo Bộ Y tế, dịch bệnh COVID-19 tại Việt Nam vẫn đang trong giai đoạn chuyển biến từ.
Dịch sang giai đoạn bệnh đặc hữu. Chúng ta cần tiếp tục theo dõi tình hình dịch cũng như cập nhật sự biến đổi.
Của virus SARS-CoV-2 để có coi đây là bệnh lưu hành khi thời điểm thích hợp.
Có thể thấy Omicron hiện là chủng lưu hành chính tại Hà Nội, mặc dù mỗi người sẽ có mức độ miễn dịch khác nhau.
Nhưng nếu chủ quan không tuân thủ 5K, khi tiếp xúc một F khác mang biến chủng mới sẽ có nguy cơ tái nhiễm.
Trước việc biến thể Omicron tàng hình đang chiếm ưu thế, không ít người tỏ ra thắc mắc về việc đã khỏi Covid-19.
Có khả năng miễn dịch trong khoảng thời gian ít nhất 6 tháng. Thế nhưng thực tế, có trường hợp người tái dương tính.
Sau khoảng thời gian chỉ một tháng. Về vấn đề này, bác sĩ Nguyễn Huy Hoàng, Trung tâm Oxy Cao áp Việt Nga.
Bộ Quốc phòng nhận định, các bệnh nhân tái nhiễm sau thời gian rất ngắn có thể do biến chủng mới.
Bên cạnh đó, một giả thiết được bác sĩ Hoàng đưa ra là có thể lần xét nghiệm âm tính đầu tiên.
Bệnh nhân lấy mẫu không chuẩn, hoặc có thể lúc này SARS-CoV-2 không còn ở trong dịch tị hầu nữa.
Nhưng ở sâu trong phổi vẫn còn. Sau khi biết âm tính, bệnh nhân không chú trọng bảo vệ sức khỏe.
Cơ thể yếu đi khiến virus vẫn còn trong phổi hoạt động trở lại, làm xuất hiện các triệu chứng và xét nghiệm.
Cho thấy tái dương tính. Chính điều này khiến bệnh nhân nhầm tưởng họ tái nhiễm, trong khi thực tế.
Chỉ là tải lượng virus còn dư kể từ lần nhiễm trùng ban đầu.
Phó giáo sư tiến sĩ Hoàng Bùi Hải, Phó giám đốc Bệnh viện điều trị người bệnh COVID-19 Đại học Y Hà Nội cho biết.
Có trường hợp tái nhiễm COVID-19 nhưng không quá nhiều.
Theo ông Hải, trước đây nhiều người nhiễm chủng Delta, giờ phổ biến chủng mới Omicron.
Hai chủng khác nhau có miễn dịch một chút, tuy nhiên không phải hoàn toàn.
Với cơ chế trên, người mắc Omicron có thể sẽ tái nhiễm Omicron nhưng ở dòng phụ khác.
Phó giáo sư tiến sĩ Hoàng Bùi Hải thông tin, biến chủng liên tục thay hình đổi dạng.
Thay tính chất miễn dịch, cơ thể không nhận diện được vẫn bị nhiễm lại.
Bác sĩ khuyến cáo, F khỏi bệnh sẽ có kháng thể để chống lại sự xâm nhập virus SARS-CoV-2.
Lượng kháng thể sinh ra của mỗi người có khác nhau, phụ thuộc vào cơ địa bệnh nền.
Tuy nhiên, nếu kháng thể không đủ mạnh, người khỏi bệnh lại chủ quan không tuân thủ 5K.
Khi tiếp xúc một F khác mang biến chủng mới sẽ có nguy cơ tái nhiễm.
Trước tâm lý chủ quan sau khi khỏi bệnh, người mắc COVID-19 nên lưu ý việc tái nhiễm COVID-19.
Trong một thời gian ngắn sau khi mắc là hoàn toàn có thể xảy ra.
Do đó, việc tiếp tục thực hiện các quy tắc phòng dịch vẫn rất cần thiết để đảm bảo mình không bị nhiễm.
Và không phải trung gian lây nhiễm.
Cho người khác. Tình hình dịch bệnh tại Trung Quốc vẫn tiếp tục những diễn biến phức tạp.
Số ca bệnh tăng gấp đôi trong 24 giờ, gần 3.400 trường hợp đã được báo cáo vào ngày 13 tháng 3.
Buộc hàng triệu người phải đóng cửa và đóng cửa các trường học ở Thượng Hải.
Đây có thể coi là đợt bùng phát dịch bệnh tồi tệ nhất kể từ khi dịch bệnh xuất hiện tại Trung Quốc.
Trung Quốc đã báo cáo gần 3.400 trường hợp nhiễm COVID-19 hàng ngày vào Chủ nhật.
Gấp đôi ngày trước đó, buộc phải đóng cửa các điểm nóng về virus khi nước này phải đối mặt.
Với đợt bùng phát nặng nề nhất trong 2 năm.
Số ca bệnh tăng trên toàn quốc đã khiến cho chính quyền đóng cửa các trường học ở Thượng Hải.
Và khóa cửa một số thành phố phía Đông Bắc, vì gần 19 tỉnh có các cụm chiến đấu.
Của các biến thể Omicron và Delta.
Thành phố Cát Lâm đã bị phong tỏa một phần, với hàng trăm khu dân cư bị phong tỏa.
Một quan chức được công bố hôm Chủ nhật.
Trong khi Chanji, một khu vực đô thị gần 700.000 người giáp với Triều Tiên đã bị đóng cửa hoàn toàn. Giang Yan.
Một quan chức của Ủy ban Y tế tỉnh Cát Lâm đã thừa nhận rằng.
Phản ứng với virus của chính quyền địa phương cho đến nay vẫn còn thiếu.
Các cư dân của Cát Lâm đã hoàn thành 6 đợt kiểm tra hàng loạt.
Các quan chức địa phương cho biết, vào Chủ nhật, thành phố đã báo cáo hơn 500 trường hợp mắc bệnh Omicron.
Thành phố Trường Xuân lân cận, một cơ sở công nghiệp với 9 triệu dân đã bị đóng cửa vào thứ Sáu.
Các thành phố nhỏ hơn là Xiping và Đôn Hoa, cả hai đều ở tỉnh Cát Lâm.
Đã bị khóa vào thứ Năm và thứ Sáu.
Theo thông báo chính thức. Tại thành phố lớn nhất Trung Quốc, Thượng Hải.
Chính quyền tiến hành tạm thời khóa cửa các trường học, cơ sở kinh doanh, nhà hàng.
Và trung tâm thương mại riêng lẻ vì lo ngại tiếp xúc gần hơn là kiểm dịch hàng loạt.
Hàng dài người đã thấy bên ngoài các bệnh viện trong thành phố khi mọi người đổ xô đi xét nghiệm Covid âm tính.
Các trường hợp ca mắc tăng nhanh, Ủy ban Y tế quốc gia của đất nước đã thông báo rằng.
Họ sẽ giới thiệu việc sử dụng các xét nghiệm kháng nguyên nhanh.
Mặc dù xét nghiệm PCR sẽ tiếp tục là phương pháp kiểm tra chính.
Nhưng động thái này cho thấy Trung Quốc có thể dự đoán rằng các nỗ lực chính thức.
Sẽ không thể ngăn chặn được virus.
Tuần trước, một nhà khoa học hàng đầu của Trung Quốc cho biết nước này nên hướng tới mục tiêu.
Cùng tồn tại với virus, giống như các quốc gia khác, nơi Omicron đã lây lan như cháy rừng.
Nhưng chính phủ cũng đã nói rõ rằng việc đóng cửa hàng loạt vẫn là một lựa chọn.
Là quốc gia kiên trì với Zero Covid, Trung Quốc đang trải qua đợt dịch tồi tệ nhất.
Trước sự xuất hiện của biến thể Omicron.
Omicron lây lan chóng mặt khiến chiến dịch Zero Covid của Trung Quốc.
Cũng đang đứng trước nguy cơ không thể tiếp tục.
Mặc dù được nhận định là không khiến người bệnh tử vong và nguy kịch.
Biến thể này đã khiến hàng loạt các quốc gia chật vật với số ca mắc mới tăng nhanh chóng mặt.
Liệu Omicron sẽ suy yếu dần hay tiếp tục gây ra những làn sóng dịch mới?
Hãy tiếp tục đón xem những bản tin tiếp theo để cập nhật những tin tức mới nhất về dịch bệnh.
còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại